Chiều qua 9 tháng 11, Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi cùng cơ quan chức năng triển khai các biện pháp ứng phó sự cố tràn dầu cho tàu chở dầu PV Alliance.
Nhằm phòng tránh trường hợp xảy ra sự cố ô nhiễm môi trường khi bão số 6 đổ bộ vào bờ.
Trong chiều ngày 9 tháng 11, tàu PV Allian đã bơm hút 16.000 lít dầu DO và 30.000 lít dầu FO ra khỏi tàu.
và chuẩn bị phương án xử lý nếu xảy ra sự cố tràn dầu.
Hiện chủ tàu đang triển khai neo giữ, chống va đập vào đá gây hư hỏng cho con tàu, tránh tràn lượng dầu ra ngoài.
Dầu FO ở trạng thái đặc nên bơm hút khó khăn hơn.
Hiện công tác bơm hút hơn 30 lít dầu FO còn lại vẫn đang được tiến hành.
dự kiến sẽ hoàn tất vào trưa nay mười mười một
Tháng 11. Trước đó, tàu vận tải chở dầu PV Allian đang chờ tiếp nhận xăng, dầu từ nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Đã bị trôi giạt mắc cạn tại khu vực cảng Dung Quất.
Việc xử lý khẩn cấp hàng nghìn lít dầu nhằm tránh nguy cơ dầu có thể tràn ra.
Gây ảnh hưởng đến luồng hàng hải tại khu kinh tế Dung Quất và môi trường biển nơi đây.